Thực hiện chủ trương của chính phủ về việc đầu tư sản xuất nông sản sạch, công nghệ cao.
Công ty cổ phần khoáng sản Quảng Trị đã đầu tư xây dựng mô hình trồng các loại rau củ quả.
Trên vùng cát trắng bạc màu thuộc địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sau gần 6 tháng triển khai, mô hình bước đầu đã đem lại kết quả.
Trên phần đất cát trắng bạc màu 800 m hai này, sau hơn 2 tháng, công ty cổ phần khoáng sản Quảng Trị.
Triển khai trồng theo công nghệ tiên tiến, loại củ cải trắng lần đầu tiên được trồng trên vùng cát Quảng Trị.
Đã cho thu hoạch lứa đầu tiên.
Dự án sản xuất rau củ quả trên đất cát bạc màu với tổng số vốn đầu tư hơn 120 tỷ đồng trên 100 hectare.
Trong đó giai đoạn 1 là 20 ha.
Giai đoạn đầu thì chúng tôi trồng ở đây thì khó khăn là về vấn đề về.
Thứ nhất là về vấn đề về diện tích thì là do là chưa có các vành đai chắn gió.
Nên là khi chúng ta gieo giống vào thì là một số lượng hạt.
Giống là bị gió là thổi cho nên là bị thất thoát.
Thông thường ví dụ trong khoảng thời gian nảy mầm thì khoảng 3 đến 4 ngày là có thể là nảy mầm.
Thì do ảnh hưởng của thời tiết và thiên tai với không có là vành đai chắn gió.
Thì thời gian nảy mầm khoán là có thể chậm hơn 7 đến 8 ngày.
Bằng phương pháp tưới Israel và hệ thống điều chỉnh tốc độ gió để điều chỉnh lượng đạm, lân kali trong đất.
Đến thời điểm này, các loại rau như ném, cải bẹ, xà lách và măng tây.
Và các loại củ quả như cà chua, ớt Hàn Quốc, củ cải trắng, thanh long ruột đỏ.
Dưa lưới Mỹ, dưa kim cô nương Nhật Bản đều đang phát triển rất tốt.
Trước hết nói về góc độ môi trường á.
Thì cái mô hình này thành công là đã phủ xanh được cái màu xanh ở trên cái nền cát.
Về mặt hiệu quả kinh tế thì tôi thấy hiện tại chưa mình làm được các cái sản phẩm sạch.
Sản phẩm an toàn, giá cao.
Người tiêu dùng ngày nay người ta cũng không là đi theo cái số lượng.
Người ta đi theo cái chất lượng và cái độ an toàn.
Sau khi mà mô hình này thành công.
Thì chúng tôi sẽ nhân rộng cái mô hình này.
Cái thứ nhất là chuyển giao về từng hộ gia đình ở địa phương trên vùng cát trắng.
Cái thứ hai là chúng tôi phát triển ở cái vùng mà ven biển Vĩnh Thái.
Và thành công tốt nữa là chúng tôi sẽ chuyển dịch vào Gio Linh.
Ở cái vùng mà bãi ngang người ta không trồng cái gì được.
Thành công bước đầu trong việc trồng các loại rau củ quả.
Bằng công nghệ tiên tiến trên vùng cát trắng bạc màu của công ty cổ phần khoáng sản Quảng Trị.
Sẽ mở ra cho người dân trên vùng cát tỉnh Quảng Trị.
Nhiều lựa chọn mới trong việc thâm canh trên vùng đất của mình.
Đây là một trong những hướng mở trong phát triển nông nghiệp.
Theo hướng bền vững và ổn định cuộc sống lâu dài của người dân vùng cát tỉnh Quảng Trị.